Một vụ nổ súng đã xảy ra tại thành phố Raleigh, bang North Carolina của Mỹ vào chiều tối qua theo giờ địa phương.
Nguồn tin từ cơ quan thực thi pháp luật cho biết đã có 6 người thiệt mạng, trong đó có cảnh sát.
Cảnh sát thành phố Raleigh đã xác nhận về vụ nổ súng này, đồng thời kêu gọi người dân ở yên trong nhà.
Tuy nhiên, cảnh sát không công bố thông tin liên quan đến nạn nhân thương vong.
Nghi phạm là một nam thiếu niên có mang theo khẩu súng trường, chưa bị bắt giữ.
Song đang bị cơ quan chức năng vây bắt trong một nhà để xe.
Hiện cơ quan chức năng bang North Carolina đang triển khai các nguồn lực để hỗ trợ các nạn nhân.